Trong những năm qua, được sự quan tâm của Đảng và Nhà nước, công tác xóa đói giảm nghèo đã đạt được nhiều kết quả đáng ghi nhận.
Song thực tế cho thấy công tác này vẫn chưa thực sự mang tính bền vững.
Đây cũng là thông tin được đưa ra tại hội nghị biểu dương huyện xã hộ gia đình vươn lên thoát nghèo giai đoạn 2016-2020 diễn ra sáng nay tại Hà Nội.
Đến dự hội nghị có đồng chí Vương Đình Huệ, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Chính phủ, trưởng Ban Chỉ đạo Trung ương các chương trình mục tiêu quốc gia giai đoạn
Trong những năm qua, được sự quan tâm của Đảng và Nhà nước cùng các bộ ngành địa phương cũng như sự hỗ trợ của cộng đồng.
Cùng với ý thức nỗ lực vươn lên của các hộ nghèo nên công tác giảm nghèo qua các năm đã đạt được nhiều kết quả tích cực.
Đến nay đã có 8 huyện ra khỏi danh sách huyện nghèo, 38 xã thoát khỏi tình trạng đặc biệt khó khăn, hoàn thành tiêu chí nông thôn mới.
Tỷ lệ hộ nghèo cả nước đã giảm từ 6,7% năm 2017 xuống còn 5,2 đến 5,7% trong năm hai nghìn.
Đạt vượt so với mục tiêu đề ra và chỉ tiêu Quốc hội giao.
Tuy nhiên hiện nay, kết quả giảm nghèo chưa thực sự mang tính bền vững.
Các hộ tái nghèo còn cao, tỷ lệ hộ nghèo ở các huyện nghèo, xã đặc biệt khó khăn, vùng đồng bào dân tộc nhiều nơi vẫn còn trên 50%, có nơi còn đến 70%.
Vì vậy, trong thời gian tới, các bộ ngành địa phương cần chủ động, sáng tạo trong việc triển khai các nội dung giải pháp giảm nghèo trong chương trình mục tiêu quốc gia về giảm nghèo bền vững.
hai nghìn mười sáu hai nghìn hai mươi tiếp tục nhân rộng cũng như khuyến kích các hộ gia đình nỗ lực vươn lên làm giàu hỗ trợ giúp đỡ các huyện xã hộ khác cùng nhau thoát nghèo bền vững